Bên mình. Vụ trọng án này được giải mã như thế nào? Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi hành trình phá án của các cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Đà Nẵng. Hồi nó cỡ tầm 6 giờ.
Cảnh sát nạn nhân có ba vũng máu, hai con dao nhọn Thái Lan còn mới có dính máu, một bút bi, một đôi dép không phải cỡ chân của nạn nhân còn mới và một số tiền lẻ loại 5.000 đồng và 50.000 đồng.
Người dân trong khu vực xác nhận người đàn ông này là người lạ, chưa từng xuất hiện tại khu dân cư. Toàn bộ những tài liệu thu.
Được là đều nói là về đối tượng, về nạn nhân thì rất chi là lạ, không ai biết được nạn nhân. Nên khả năng là nạn nhân là không phải là người ở trong vùng.
Đến đây, khả năng được điều đến đây để bị sát hại.
Đó là một cái quá trình rất gì khó khăn với cơ quan điều tra là khi chưa nhận định được nạn nhân là ai.
Đó là cái điều mà không biết người ta trước đây người ta sống như thế nào thì khó có thể biết thế nào người ta.

Điều tra đấu tranh chúng tôi rất tập trung vào cái công tác này.
Tìm được danh tính nạn nhân.
Đây là một khu vực rất là hoang vắng.
Sang khu dân cư.
Nên cái công tác khám nghiệm.
Sau khi được người dân cung cấp.
Thì chúng tôi mới đến được.
Đây là khu vực vắng.
Nên là ít người qua lại.
Nên khả năng đối tượng ra tay.
Và hạ thủ với nạn nhân.
Là ít người phát hiện.
ba mươi hai vết đâm trên cơ thể
Đã khẳng định nạn nhân chết.
Vì hành vi giết người hết sức dã man.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Đà Nẵng.
Báo cáo xin ý kiến chỉ đạo.
Của ban giám đốc công an tỉnh.
Và xác lập chuyên án để nhanh chóng.
Triển khai các mũi công tác lên đường.
Truy tìm hung thủ gây án.
Tuy nhiên, việc truy tìm.
Hung thủ không hề đơn giản.
Bởi những vật chứng thu được.
Ở hiện trường không thể hiện.
Bất cứ thông tin nào về danh tính của nạn nhân. Thì trên cơ sở đó là chúng tôi.
Ở chỗ PC54, công an Hòa Vang tiến hành xác minh toàn bộ các đối tượng mà trên cái địa bàn thành phố.
Nói chung và có địa bàn trên xã Hòa Phú, kể cả các vùng giáp ranh như là dưới Cẩm Lệ, Liên Chiểu, mở rộng nhiều đối tượng. Mà đặc biệt đó là cái nạn nhân có cái mối quan hệ, có cái đối tượng có quan hệ với nạn nhân để chúng tôi tập trung xác minh. Nạn nhân là ai? Từ đâu tới?
Và bị giết vì lý do gì?
Là những nghi vấn ban đầu.
Cần phải giải đáp.
Càng trả lời sớm những câu hỏi này.
Sẽ càng sớm định hướng.
Truy tìm kẻ thù ác.
Thật may mắn khi vụ án.
Dường như chỉ rơi vào bế tắc.
Thì lực lượng chức năng đã tìm ra một chi tiết vô cùng quan trọng.

Của nạn nhân phát hiện là một cuốn vé máy bay của Vietnam Airlines nghi là của nạn nhân đến từ một địa phương khác.
Đà Nẵng. Được sự lãnh đạo của.
Giám đốc công an thành phố của trưởng phòng hình sự là nhanh chóng tìm hiểu rõ cái tung tích của cái cuốn vé máy bay và nhận định đây là một cái mấu chốt quan trọng để phá án.
Cùng với máy bay của hành khách.
Mang tên Trần Nam Hoàng xuất phát.
Từ tp hcm đến Đà Nẵng.
Trong ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Giả thuyết được đặt ra.
Liệu nạn nhân có phải là Trần Nam Hoàng?
Các điều tra viên đã nhanh chóng làm việc.
Với bộ phận kiểm soát của sân bay.
Quốc tế Đà Nẵng.
Và được cung cấp thông tin quan trọng.
Đó là trong ngày 4 tháng 3 năm 2000.
Có một hành khách tên là Trần Nam Hoàng.
Có hộ khẩu thường trú.
Ngay lập tức.
Các điều tra viên liên lạc với.
Người nhà của hành khách có tên là Trần Nam Hoàng.
Vợ của anh Hoàng cho biết.
Chồng chị đi công tác tại Đà Nẵng.
Trong ngày bốn tháng 3.
Đã có hẹn với đối tác ở đây.
Và cho đến ngày này đã mất liên lạc với chồng.
Từ những thông tin giá trị trên.
Phối hợp cùng với đối chiếu đặc điểm.
Nhận dạng của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã có thể khẳng định.
Nạn nhân bị giết tại thôn Hòa Phát.
Chính là anh Trần Nam Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trú tại khu phố ba.
Phường Trần Hưng Hòa B.
Quận Bình Tân, tp Hcm.
Anh Hoàng đang là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hoàng Thịnh Phát.
Chuyên kinh doanh buôn bán máy móc.
Thiết bị sản xuất đồ gỗ.
Lý do nào khiến hung thủ?
Điều anh Hoàng sinh sống.
Về khu vực hoang vắng ở Đà Nẵng để sát hại.
Liệu cái chết của nạn nhân?
Có liên quan gì đến mâu thuẫn.
Trong chuyện làm ăn hay không.
Các điều tra viên xác định đây là hướng.
Điều tra quan trọng có thể khám phá.
Tại thời điểm này.
Khi các điều tra viên tiếp cận với người nhà nạn nhân thì được biết trước khi đi Đà Nẵng.
Anh Hoàng có bàn với vợ là ra đấy để mua 18 máy sản xuất rán ghép thanh được giao bán trên mạng.
Với giá 600 triệu đồng. Tuy nhiên vì số tiền khá lớn nên anh Hoàng đã để trong tài khoản ngân hàng.
Lúc đi chỉ mang theo 3,5 triệu là.
Đối tác mà anh Hoàng gặp ở Đà Nẵng là.
Các anh Phạm Quang Trung.
Hộ khẩu thường trú tại Gia Lai.
Và Trần Văn Lâm thường trú.
Tại xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Thông qua những thông tin của gia đình nạn nhân.
Thì chúng tôi biết được.
Lâm là một người.
Buôn bán máy gỗ ở thành phố Đà Nẵng.
Nhưng qua các công tác nghiệp vụ.
Là phát hiện.
Lâm thì không đúng giống như là.
Trong khai báo ở trên code.
Quảng Nam, Đại Hồng Quảng Nam.
Nhưng mà thực ra là Lâm là ở ngoài Bắc.
Tổ ban chuyên án nhận định.
Lâm có thể là một tên giả.
Khi xác minh tại công an các tỉnh Quảng Nam và Gia Lai.
Thì được biết địa chỉ ảo.
Mặt khác, trong tất cả các email giao dịch.
Mua bán thiết bị chế biến gỗ.
Hộp thư của công ty Hoàng Thịnh Phát.
Nhận được email của đối tác có tên.
Nguyễn Hồng Phú, DN.
Ngay sau đó nội dung này.
đã được đề cập vào bản thông tin
Tra viên phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội nghiên cứu.
Và một số tình tiết mới liên quan vụ án.
Đã được hé mở.
Theo đó, trong thư có đính kèm hình ảnh nhà xưởng.
Máy móc thiết bị sản xuất gỗ.
Và tên tuổi, số chứng minh nhân dân.
Của hai chủ xưởng ở Đà Nẵng.
Có máy móc cần thanh lý nói trên.
Bức thư kia được gửi đi từ một tiệm internet.
Trên địa bàn quận Liên Triểu.
Như vậy, rất có thể.
Hung thủ là người địa phương.
Và mục đích giết người là để cướp tài sản.
Tất cả nghi vấn đều tập trung.
Vào vị đối tác vô danh.
Người mà nạn nhân chắc chắn đã gặp mặt khi đến Đà Nẵng.
Cơ quan điều tra đã xác định được địa chỉ email.
Liên lạc với nạn nhân thời gian qua.
Đó chính là Nguyễn Hồng Phú.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Phú Quý Lâm.
Chuyên kinh doanh chế biến gỗ.
Ở tổ 9 phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Danh tính nghề nghiệp của Nguyễn Hồng Phú.
Có những đặc điểm khá phù hợp.
Với vị đối tác mà anh Hoàng gặp gỡ.
Tuy nhiên để xác định Phú.
Có liên quan gì đến hung thủ của vụ án hay không.
thì lại là một hành trình khác

Các điều tra viên ngay lập tức định hướng.
Tập trung theo dõi hoạt động của Nguyễn Hồng Phú.
Có một chi tiết quan trọng.
Đó là sáng ngày 5 tháng 3.
Phú có đến trạm xá địa phương.
Nhờ khâu vết thương ở tay.
Tại đây hắn nói với y tá.
Là do tai nạn lúc vận hành máy cưa.
Khi cơ quan điều tra làm việc.
Với người y tá trực tiếp băng bó vết thương cho Phú.
Thì chị này khẳng định.
Rằng vết thương khô, đông máu.
Đã xảy ra ít nhất 5 giờ.
Trước khi đến trạm xá.
Và không thể là vết thương do máy cưa.
Như lời Phú nói.
Khi mà cơ quan điều tra chúng tôi.
Tập trung đấu tranh về.
Dấu vết trên cái bàn tay phải của đối tượng.
Thì chúng tôi có cái trưng cầu.
Có làm việc rất cụ thể.
Đối với những người.
Mà trực tiếp xử lý vết thương.
Bàn tay của đối tượng này.
Thì qua tìm hiểu về ngành y.
Thì họ giải thích rằng.
Vết thương này là cái máu mà.
Nằm trong cái kẽ bàn tay.
Chẽ với.

Là máu đã khô.
Và đồng thời là.
Theo như nhận định của các y bác sĩ.
Lúc đó là họ bảo là.
Đã bị cách đây 5 tiếng đồng hồ.
Trước khi đến.
Đến xử lý vết thương.
Thì từ đó chúng tôi tập trung đấu tranh với đối tượng.
Nhận thấy đối tượng Phú rất nhiều khả năng.
Có liên quan đến cái chết của anh Trần Nam Hoàng.
Ban chuyên án đã ra quyết định.
Mời đối tượng này đến cơ quan điều tra làm việc.
Trả lời câu hỏi.
Của các điều tra viên.
Về vết thương phải khâu 7 mũi.
Phú quanh co.
Trả lời là do bất cẩn trong quá trình vận hành máy cưa.
Vào lúc 6 giờ ngày 5 tháng 3.
Xác minh thời điểm này.
Thì xưởng cưa do Phú làm chủ không hề hoạt động.
Cuối cùng biết không thể chối cãi.
Phú phải cúi đầu nhận tội.
Từ lời khai của hung thủ.
23 h ngày năm tháng 3.
Phú đã bị bắt khẩn cấp.
Cơ quan điều tra cũng đã thực hiện lệnh khám.
Nhà riêng của Phú.
Tại phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Triều.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Của cơ quan điều tra.
Đối tượng Nguyễn Hồng Phú.
Mới cúi đầu thừa nhận.
Chính là hung thủ sát hại.
Anh Trần Nam Hoàng để cướp tài sản.
Nguyễn Hồng Phú sinh năm 1988.
Là chủ doanh nghiệp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Phú Quý Lâm.
Có trụ sở tại tổ 9.
Phường Hòa Hiệp Bắc.
Chuyên sản xuất và cung cấp.
Ván ghép thành, ván sàn, trang trí nội ngoại thất.
Công ty hoạt động không hiệu quả.
Thua lỗ gần 2 tỷ đồng.
Nên hắn lên mạng giao bán nhà xưởng và máy móc.
đầu năm hai nghìn mười hai
Hắn được anh Trần Nam Hoàng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Hoàng Phát Thịnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động trên lĩnh vực buôn bán thiết bị sản xuất đồ gỗ.
Liên hệ hỏi mua máy.
Nên hắn đã nảy ra ý định lừa gạt anh này.
Để chiếm đoạt tiền.
Để thực hiện được mục đích của mình.
Hắn đã đến các nhà xưởng trên địa bàn.
Để chụp hình lại các thiết bị.
Mà đối tác cần mua rồi gửi vào email.
Của công ty Hoàng Thịnh Phát.
Với mục đích là dụ đối tác ra Đà Nẵng.
Để sát hại.
Rồi chiếm đoạt số tiền mang theo để mua sản phẩm.
Và dã tâm đó.
Đã được hắn ta hiện thực hóa.
Khi anh Hoàng đồng ý mua sản phẩm.
Chào hàng với giá 600 triệu đồng.
Hẹn gặp nhau ngày 4 tháng 3.
Tại Đà Nẵng.
Khách hàng gọi điện nói là đi mua máy đó.
Đi xuống coi máy rồi mua đó.
Máy làm gỗ.
Mấy bào cuốn tu bi rồi đó.
Ảnh mới đi ra.
Định giá.
rồi ảnh mới đi ra
Giá rồi mới biết quyết định mua hay không.
Thôi chứ không có đem tiền theo nhiều.
Không có gì hết.
Chỉ đơn giản là gọi điện qua điện thoại.
Rồi mình đi ra thôi.
Không có quen biết gì hết.
Để sát hại đối tác.
Hắn đi mua hai con dao Thái Lan.
Rồi dùng bao ni lông bọc cán để xóa dấu vân tay.
Đồng thời mua đôi dép tông quá khổ.
Để vứt lại tại hiện trường.
Sau khi gây án với mục đích đánh lạc hướng.
Cơ quan điều tra.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày.
Khi anh Hoàng vừa đáp chuyến bay đến Đà Nẵng.
Phú sử dụng xe máy biển kiểm soát 73.
Của bạn gái tên là Huỳnh Thị Nga.
Sinh năm 1990.
Trú tại Quảng Thạch, Quảng Bình.
Sau khi chở bạn hàng đi ăn tối.
Đến khoảng 21.
Hắn bảo với anh Hoàng là đã đến.
Xã Hòa Phú để xem máy móc.
Không chút nghi ngờ.
Anh này ngồi sau xe do Phú điều khiển.
Đến đoạn gần đập hố cao.
Lấy lý do cần đi vệ sinh.
Nguyễn Hồng Phú đã dừng xe.
Rồi bất ngờ rút dao đâm tới tấp.
Vào người nạn nhân.
Làm anh này gục tại chỗ.
Gây án xong hắn lấy tài sản.
Của nạn nhân mang về nhà riêng.
Ở tổ 9 phường Hòa Hiệp Bắc cất giấu.
Và mặc dù.
Đã tính toán trước.
Chuẩn bị các điều kiện.
Để xóa dấu vết.
Và đánh lạc hướng của cơ quan điều tra.
Nhưng chưa đầy 24.
Sau khi gây án.
Hắn đã phải tra tay vào còng số 8.
Để chịu tội trước pháp luật.
từ tổng hợp hùng phạm

Thành phố Đà Nẵng vốn nổi tiếng về sự bình yên và tươi đẹp.
Chỉ sau một thời gian ngắn.
Sự nỗ lực cố gắng của tập thể ban chuyên án đã thành công.
Bắt giữ được thủ phạm.
Trả lại sự an lành cho thành phố du lịch thân thiện.
Vụ án khép lại.
Song đã để lại nhiều bài học cảnh giác.
Cho người dân trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bọn tội phạm ngày càng hết sức manh động và liều lĩnh.
Vì thế mỗi người dân.
Cần tự trang bị cho mình.
Những kiến thức cần thiết.
Về phòng ngừa tội phạm để tự bảo vệ mình.
Đồng thời hỗ trợ bảo vệ những người xung quanh. Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, bản án tử hình.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo